Phan Thanh Hoàng cũng là đăng kiểm viên tại Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 4801D của Công ty Cổ phần Đăng kiểm xe cơ giới Đắk Nông.
Cơ quan công an xác định Phan Thanh Hoàng đã nhận hối lộ của một số chủ phương tiện để làm hồ sơ cải tạo.
Sau đó nghiệm thu xe cải tạo trái quy định của pháp luật.
Cơ quan chức năng tỉnh Đắk Nông đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.
Công an huyện Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh cho biết đối tượng Đoàn Duy Khánh, 31 tuổi.
Chú ở huyện Gò Công Đông, tỉnh Tiền Giang.
Vừa đến đầu thú về hành vi đã trộm 80 chiếc lốp xe ô tô trị giá gần 300 triệu đồng.
Các đồng phạm của Khánh đã bị khởi tố bắt giam về hành vi trộm cắp tài sản gồm Trần Văn Đỉnh.
Lê Thành Trung, Nguyễn Văn Trung đều trú ở huyện Cần Duộc, tỉnh Long An.
Khánh là thuyền trưởng của tàu BV 1208 của công ty cổ phần tiếp vận Đại Đồng.
Vận chuyển hàng từ các cảng ở tp hcm ra cảng Cái Mép, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu và ngược lại.
Vào trưa ngày 2 tháng 6, khi nhận hàng từ cảng ở tp hcm.
Phát hiện một thùng hàng bị hở, bên trong có nhiều lốp xe ô tô loại lớn.
Khánh đã liên lạc với Đỉnh bán mỗi lốp xe với giá 1 triệu đồng.
Sau đó Đỉnh cùng với Thành Trung thuê ghe 15 tấn của Văn Trung cùng với 7 người bốc vác.
Gặp Khánh lấy 80 chiếc lốp xe và giao cho Khánh 80 triệu đồng.
Rồi sau đó mang về bán lại cho người khác với giá mỗi lốp xe là 2 triệu 6.
với hành vi của đỉnh đỉnh đã bán mỗi lốp xe với giá một triệu sáu trăm năm mươi nghìn đồng
Trộm cắp tài sản, đối tượng Võ Văn Đông trú tại quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng khởi tố và bắt tạm giam.
Vào sáng ngày 31 tháng 5, phát hiện sơ hở tại nhà của người dân thuộc địa bàn phường Khuê Trung.
Quận Cẩm Lệ, Đông đã đột nhập trộm cắp một số trang sức và số tiền khoảng 5 triệu đồng.
Sau khi tẩu thoát, Đông đã đem bán số trang sức được hơn 4 triệu đồng dùng để tiêu xài cá nhân.
Công an quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng đã thu hồi toàn bộ số tài sản bị lấy cắp.
Công an huyện Crong Búc tỉnh Đắk Lắc đang điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn giao thông.
Giữa xe ô tô khách chở hơn 30 người và xe tải rồi lật nghiêng trên đường Hồ Chí Minh vào chiều ngày 3 tháng 6.
Thời điểm trên, xe ô tô khách 93B 00992 chở hơn 30 hành khách do tài xế Mai Xuân Mỹ.
Chú ở tỉnh Bình Phước điều khiển, lưu thông theo hướng Đắk Lắc đi Gia Lai.
Khi đến địa điểm trên thì bất ngờ xảy ra va chạm với ô tô tải biển kiểm soát 81C 7429.
Do tài xế Phan Thanh Trọng trú tại thị xã Buôn Hồ điều khiển lưu thông theo chiều ngược lại.
Cú va chạm mạnh đã khiến xe ô tô khách chệch hướng, hất văng lan can rồi lao xuống vệ đường, lật nghiêng.
Lúc này hơn 30 hành khách bên trong xe hoảng loạn kêu cứu và được người đi đường phá kính đưa ra ngoài.
Vụ tai nạn chỉ khiến 3 hành khách bị xây xước nhẹ, hai phương tiện bị hư hỏng nặng.
Tiếp sau đây sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Và nội dung này cũng sẽ kết thúc phần điểm tin nhanh phát sóng lúc 9 giờ trên ANTV.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại thôn Vĩnh Gia.
Phú Xuân, thành phố Thái Bình, tỉnh Thái Bình về tội môi giới mại dâm.
Đối tượng này cao 1m68 và có nốt ruồi cách 2 cm trên sau đầu lông mày phải.
Còn về tội đánh bạc, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thái Bình đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Trần Trung Cương.
Sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú tại xóm Mỹ, xã Mỹ Thắng, huyện Mỹ Lộc, tỉnh Nam Định.
Cũng phạm tội đánh bạc và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Quỳnh Phụ, tỉnh Thái Bình.
Là đối tượng Nguyễn Văn Tĩnh, sinh năm 1979, hộ khẩu thường trú tại thôn An Mỹ, xã An Dục, huyện Quỳnh Phụ, tỉnh Thái Bình.
Đặc điểm nhận dạng đối tượng cao 1m66 và có sẹo dài 3 cm ở đuôi lông mày trái.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 và 06.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý, quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.